Hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng trong kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Từ chiều tối nay, ngày 15 tháng 4, rất đông người dân đã quay trở lại tp hcm.
Để chuẩn bị cho ngày làm việc mới vào ngày mai.
Trong ngày hôm nay đã có khoảng 42.000 lượt khách quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh qua bến xe miền Tây.
Tập trung nhiều vào thời điểm từ 16 giờ.
Trong ngày cao điểm nghỉ lễ, bến xe đã huy động 1.600 xe phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Năm nay, tuy lượng khách tăng đột biến, song nhìn chung.
Bến xe đã chủ động triển khai phương án phối hợp điều tiết hợp lý.
Bảo đảm tình hình an ninh trật tự tại các khu vực trong và ngoài bến xe.
Tại bến xe miền Đông, hành khách đi lại dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương chỉ tăng nhẹ.
Và dự kiến sẽ tăng cao trong dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sắp tới.